Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Đào Thái Học, sinh năm 1972.
Ngụ ấp Rọc Muống, xã Tân Công Chí, huyện Tân Hồng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 11 tháng 2 năm 2015, sau khi uống rượu về, Đào Thái Học có hành vi gây rối.
Trật tự công cộng. Nhận được tin báo, đồng chí Nguyễn Quốc Hùng và Nguyễn Ngọc Khánh.
Là công an viên của xã Tân Công Chí đã đến hiện trường để giải quyết vụ việc.
Thì Học chạy đến đánh anh Hùng, sau đó chạy về nhà lấy con dao dọa chém hai công viên.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Tân Hồng tiếp tục làm rõ để xử lý đối tượng trước pháp luật.